Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên tại khu vực các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn.
Thì luôn xảy ra tình trạng xe hàng nông sản ùn ứ và có thời điểm lên tới con số là 2.600 xe.
Tỉnh Lạng Sơn đã tăng cường lực lượng chức năng và kiểm soát tại cửa khẩu để có thể phòng chống dịch bệnh.
Và cũng như là đảm bảo tiến độ hoạt động xuất nhập khẩu.
Do cả hai nước Việt Nam và Trung Quốc thắt chặt công tác kiểm soát dịch bệnh.
Nên lượng hàng hóa tồn đọng tại các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn rất lớn.
Lượng người giao dịch thông thương tại các cửa khẩu có những lúc lên tới 6.000 người.
Đối với đội ngũ lái xe tại các cửa khẩu, hàng ngày đều được Sở Y tế lấy mẫu xét nghiệm, kiểm tra y tế.
Và nếu lái xe nào có biểu hiện sốt, ho, khó thở đều được cách ly kịp thời tại các cơ sở y tế. Tôi chở măng cụt ở Hà Tĩnh ra đây thì ra đây tình hình dịch bệnh lây lan có nguy cơ lớn ấy, thì vào đây thì cũng được các cán bộ ở đây là tuyên truyền.
Đưa vào ốt dã chiến để rửa tay, sát khuẩn và đo nhiệt độ cơ thể để nhằm phòng chống dịch lây lan đấy. Đến hết ngày 28 tháng 4, tại các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn còn tồn khoảng 1.200 xe nông sản chờ xuất khẩu.
Trong đó cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị, cửa khẩu Tân Thanh chiếm 2 phần 3 tổng số xe tồn.
Tại các bến bãi cho xe nằm chờ hàng xuất khẩu, công tác kiểm soát môi trường.
Cũng như hỗ trợ về sinh hoạt, ăn uống của các lái xe được thực hiện bảo đảm đúng quy định trong phòng chống dịch.
Tôi đã phối hợp cùng với các lực lượng.
Thì khi ở những cái điểm tập kết xe đông người để xuất khẩu hàng hóa thông thương.
Thì đã phối hợp cùng các lực lượng là tổ chức cái lan giá chiến.
Đối với lái xe khi vào trong từ nội địa lên tới biên giới.
Khi vào bãi tập kết thì phải qua quy trình kiểm tra về y tế, khai báo y tế.
Sau đó là tuân thủ các cái quy định trong quá trình đi lại trong khu vực.

Phải đeo khẩu trang và không đi lại tự do.
Đến thời điểm hiện nay, Lạng Sơn chưa phát hiện ca bệnh nào mắc COVID-19.
Tuy nhiên, công tác phòng chống dịch bệnh tại cửa khẩu luôn được kiểm soát chặt chẽ.
Không chỉ ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch bệnh mà còn bảo đảm an toàn.
Cho hoạt động thông thương hàng hóa qua biên giới.